Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Thanh Sang, nguyên giám đốc, bà Nguyễn Thị Thu Hà, nguyên phó giám đốc Sở Tài chính thành phố Đà Nẵng, theo điều 229 Bộ luật Hình sự năm 2015 về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Đồng thời, cơ quan công an cũng đã tiến hành khám xét nơi ở của ông Sang tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà và khám xét nơi ở của bà Hà tại phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan điều tra xác định trong thời gian là Phó Giám đốc Sở Tài chính thành phố Đà Nẵng, trước khi được bổ nhiệm giám đốc vào tháng 7 năm 2013, ông Nguyễn Thanh Sang đã có hành vi vi phạm pháp luật.
Cụ thể, khi lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt giảm hệ số sinh lợi đối với nhà, đất công sản.
Trái quy định khi giao cho các cá nhân và doanh nghiệp liên quan đến vụ án Vũ Nhôm hiện nay.
Nhưng với vai trò là Phó Giám đốc Sở Tài chính, Nguyễn Thanh Sang đã không tham mưu đề xuất mà còn ký xác nhận vào 9 văn bản tính toán giá bán nhà.
Và chuyển quyền sử dụng đất để lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt giá bán nhà đất công sản thấp hơn quy định, gây thiệt hại đối với ngân sách nhà nước hơn 30 tỷ đồng.
Tương tự, bà Nguyễn Thị Thu Hà, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính thành phố Đà Nẵng ký xác nhận vào 8 văn bản tính toán giá bán nhà và chuyển quyền sử dụng đất của công ty quản lý nhà Đà Nẵng.
Làm cơ sở để lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt giá bán nhà, đất công sản không sát với giá thị trường. Ngoài ra bà Hà.
Nhất vào khoảng 8 giờ ngày 13 tháng 3 vừa qua, trong lúc đồng chí Nguyễn Phụng Huy, trưởng công an xã và đồng chí Vũ Đồng Hiệu, phó trưởng công an xã đang làm việc tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã, đối tượng này đã cầm dao từ nhà sông tới, truy đuổi để chém, khiến cả hai người này đều bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Bản chất ngông cuồng và hành vi côn đồ, manh động của đối tượng Tiến đã khiến người dân địa phương hết sức phẫn nộ và kịch liệt lên án.
Từ những năm 1997 cho đến năm 2003 thì Tiến thường xuyên có những cái hành vi ngược đãi.
Bố mẹ, đánh đập bố mẹ. Dẫn đến thì gia đình cũng đã có những ý kiến và đề nghị công an hỗ trợ để giáo dục Tiến.
Thế từ đó là Tiến nảy sinh những cái vấn đề về không có cái thiện cảm với công an.
Đến ngày 13 tháng 3 thì Tiến lên trên này là Tiến cứ thế là Tiến chém đồng chí trưởng công an và đồng chí phó trưởng công an.
Chứ không có cái việc là cái lời tiến khai cái việc về liên quan đến đất cát.
Trong quá trình đền bù là Tiến để lấy đấy là làm cớ.
Chứ không có cái việc liên quan đến đất cát.
Vì tất cả các cái diện tích đất thu hồi thì đã sẽ được Ủy ban nhân dân xã và ban giải phóng mặt bằng của huyện, của tỉnh xây dựng phương án bồi thường, hỗ trợ, đền bù đất theo đúng quy định của nhà nước.
Và đã được các tổ chức cá nhân nằm trong thuộc diện đất thu hồi thì đã có ký nhận và được niêm yết trước khi nhận tiền thu hồi.
Hiện nay, sức khỏe của hai đồng chí trưởng và phó trưởng công an xã vẫn đang trong tình trạng nguy kịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang tích cực điều tra làm rõ hành vi gây án của đối tượng.
Đối tượng Tiến là đối tượng đã có nhiều tiền sự về tội đánh nhau.
Thì hiện nay đối tượng Tiến chúng tôi đã bắt và giam giữ tại trại tạm giam công an tỉnh Hưng Yên để tiếp tục điều tra và xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Sự việc nêu trên đối với đối tượng Tiến, chúng tôi cũng có những điều cảnh tỉnh đến các đối tượng coi thường pháp luật.
Hành vi manh động coi thường pháp luật của đối tượng Tiến đáng bị lên án và cần phải được trừng trị nghiêm minh trước pháp luật để làm gương cho những kẻ coi thường kỷ cương phép nước.
Bởi hành vi đó đã xâm hại trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người khác. Cụ thể trong trường hợp này là những người đang thực thi nhiệm vụ.
Liên quan tới việc học sinh nhiễm sán lợn nghi do thực phẩm bẩn tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh trong thời gian vừa qua.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Y tế do Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Nguyễn Thanh Phong.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Bắc Ninh.
Tại buổi làm việc, Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế Nguyễn Thanh Phong khẳng định chưa có cơ sở khẳng định nguyên nhân các cháu dương tính với nhiễm sán do ăn thịt lợn.
Kể cả mẫu thịt lợn nghi có sán ngày 14 tháng 2 và ngày 20 tháng 2, nếu đã được nấu chín, nguy cơ lây nhiễm bệnh hầu như là không có.
Trong thời gian tới, đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm, Cục An toàn Thực phẩm sẽ đề nghị Bộ Y tế trực tiếp cử cán bộ của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương trực tiếp xuống các trường địa phương cùng cán bộ y tế địa phương kiểm tra, theo dõi các cháu. Đối với

Người mất tích, 3 người may mắn thoát nạn. Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 19 tháng 3, chiếc tàu mang số hiệu SG8193 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Hoàng Minh chở theo đầu hút làm công việc thuộc dự án xã hội nạo vét khu neo đậu tàu thuyền tránh bão trên sông Gò Gia, xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh thì gặp sự cố vị trí đầu hút nên tàu bị phá nước và chìm xuống sông.
Thời điểm này trên tàu có 4 người gồm Nguyễn Văn Ngựa sinh năm 1987, Đặng Hoàng Tuấn sinh năm 1980, Phan Tuấn Khải sinh năm 1973 và Đỗ.

Tại buổi giao ban báo chí, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội cho biết, để chuẩn bị vận hành và khai thác tuyến đường sắt đô thị này, hiện đã có 37 lái tàu đầu tiên được tuyển chọn.
Trải qua quá trình.
công ty trách nhiệm yếu hạn một thành viên đường sắt hà nội cho biết để chuẩn bị vận hành và khai thác tuyến đường sắt đô thị này hiện đã có ba mươi bảy lái tàu đầu tiên được tuyển chọn